Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
bảy mươi năm năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám mười một tháng ba năm hai nghìn mười chín
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã cùng duyệt các nội dung của buổi lễ kỷ niệm, bao gồm chương trình văn nghệ với chủ đề Lời Bác, Ánh Dương dẫn lối, các nghi thức đón nhận huân chương, trao thưởng cho các điển hình tiên tiến.
Tại buổi họp rút kinh nghiệm, sau khi nghe ý kiến đóng góp của các cơ quan có liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao chất lượng nội dung chương trình buổi lễ, đồng thời ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của các cơ quan, đơn vị, các cá nhân tham gia tổ chức và biểu diễn trong buổi lễ kỷ niệm.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các thành viên ban tổ chức, các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục khẩn trương điều chỉnh, hoàn thiện các mặt công tác chuẩn bị cho buổi lễ.
Đảm bảo cho buổi lễ kỷ niệm diễn ra theo đúng kế hoạch, đảm bảo trang trọng, an toàn, hiệu quả.
Và có sức lan tỏa rộng khắp tới lực lượng công an nhân dân nói riêng và nhân dân cả nước nói chung.